Chương trình An ninh 24 giờ tiếp tục với các tin tức thời sự trong nước quan trọng.
Thưa quý vị, nhân chuyến thăm chính thức Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào vào sáng ngày hôm nay tại thủ đô Viêng Chăn.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính và Thủ tướng Lào Sonexay Siphandone đã đồng chủ trì kỳ họp lần thứ 45 của Ủy ban Liên Chính phủ về hợp tác song phương Việt Nam Lào.
Tham dự kỳ họp có đại diện lãnh đạo của hơn 20 bộ ngành và địa phương của hai nước Việt Nam, Lào.
Hai bên đánh giá cao và vui mừng về kết quả hợp tác toàn diện giữa hai nước năm.
2022, trong bối cảnh gặp nhiều khó khăn thách thức, quán triệt sâu sắc chỉ đạo của hai bộ chính trị cùng nỗ lực quyết tâm cao của nhà nước, chính phủ, các bộ ban ngành địa phương.
Hai bên đã triển khai nghiêm túc hiệu quả các thỏa thuận cấp cao, hợp tác trên các lĩnh vực chính trị, đối ngoại, quốc phòng an ninh, kinh tế, văn hóa xã hội, giáo dục, giao lưu nhân dân.
Ngày càng được tăng cường và phát triển thiết thực và hiệu quả hơn.
Về định hướng hợp tác trong thời gian tới, hai bên thống nhất tập trung thực hiện tốt các tuyên bố chung, thỏa thuận của hai bộ chính trị, thỏa thuận hai chính phủ về chiến lược hợp tác 10 năm giai đoạn.
2021-2030, Hiệp định hợp tác 2021-2025 và các thỏa thuận khác, cụ thể hóa các ý kiến kết luận của hai bộ chính trị vào thỏa thuận kế hoạch hợp tác giữa hai nước năm 2023.
Và sẽ tổ chức triển khai thực hiện quyết liệt ngay từ đầu năm nhằm thúc đẩy hợp tác trên tất cả các lĩnh vực chính trị, đối ngoại, an ninh quốc phòng, đầu tư, thương mại.
Tạo chuyển biến mới trong hợp tác kinh tế, văn hóa, giáo dục, y tế và khoa học kỹ thuật, đẩy mạnh hợp tác về quốc phòng an ninh, tăng cường tham vấn, ủng hộ lẫn nhau trên các diễn đàn quốc tế và khu vực.